Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế thông tin, lực lượng chức năng vừa tìm thấy thêm một thi thể công nhân bị vùi lấp tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Đây là thi thể thứ 6 trong số 17 công nhân mất tích được tìm thấy.
Thi thể công nhân này được tìm thấy tại khu vực lòng sông Rào Trăng sau khi lực lượng cứu hộ ngăn đập nắn dòng thủy điện Rào Trăng 3.
Tính đến cuối giờ chiều nay, ngoài việc tìm thấy thêm một thi thể công nhân.
Các lực lượng chức năng còn tìm thấy nhiều vật dụng của nhà nghỉ công nhân như khung sắt, mái tôn, ván nằm.
Dự kiến trong ngày mai, các đơn vị sẽ đẩy nhanh tiến độ tìm kiếm dưới lòng sông.
Theo phương pháp đào ngói, chia thành hai mũi, một mũi từ thượng lưu về phía hạ lưu và ngược lại.